Xét đề nghị của Bộ Giao thông Vận tải và ý kiến của các bộ Tư pháp, Kế hoạch và Đầu tư.
Tài chính về việc báo cáo xem xét giải thể Hội đồng Quản lý Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương.
Thủ tướng Chính phủ đồng ý về nguyên tắc việc giải thể Hội đồng Quản lý quỹ này sau 5 năm hoạt động.
Trước đó, Bộ Giao thông Vận tải đánh giá, sau 5 năm hoạt động, vai trò của Hội đồng Quản lý Quỹ.
Bảo trì đường bộ trung ương có hạn chế, không bảo đảm hiệu quả như trước đây.
Bộ Tài chính thì đánh giá, Văn phòng Quỹ Bảo trì Đường bộ Trung ương đang sử dụng bộ máy của Bộ Giao thông Vận tải.
Để thực hiện công việc, dẫn đến chồng chéo. Ngoài ra, cơ quan này chưa có đủ nhân sự và năng lực.
Để độc lập quản lý toàn bộ kinh phí bảo trì đường bộ hàng năm.
Chính vì vậy, Thủ tướng Chính phủ đồng ý về nguyên tắc việc giải thể hội đồng quản lý quỹ này.
Và giao cho các bộ ngành liên quan nghiên cứu, đề xuất phương án tổng thể về quỹ bảo trì đường bộ.
Bảo đảm phù hợp, thống nhất với hệ thống pháp luật hiện hành, báo cáo Thủ tướng Chính phủ.